Thanh tra Chính phủ vừa có kết luận về sai phạm ở Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Ngoài việc 21 cảng hàng không trên cả nước thu phí ô tô vào đường dẫn nhà ga không đúng quy định pháp luật.
Với số tiền trên 550 tỷ đồng. Đơn vị này còn có nhiều sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai.
Nghĩa vụ tài chính, cổ phần hóa.
Không chỉ vậy, thời gian qua, việc đặc quyền đặc lợi của các cảng hàng không còn thể hiện rõ.
Ở việc tự ý đặt ra nhiều quy định riêng làm khó các doanh nghiệp và người dân.
Mặc dù theo quy định hiện hành, niên hạn cho xe taxi ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là 8 năm.
Thế nhưng mới đây, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài tự ý đặt ra niên hạn riêng.
Cho xe taxi hoạt động ở sân bay là 6 năm.
Không chỉ vậy, từ đầu năm 2017 đến nay, nhiều khoản phí vô lý mà cảng hàng không tự đặt ra.
đang gây ra bức xúc cho các doanh nghiệp taxi ở Nội Bài.
Đầu năm 2017 thì họ có cảng không có thu cái phí nhượng quyền của các doanh nghiệp.
Là 1.350.000 đồng một đầu xe và phí khai thác sân đỗ là 1.350.000 đồng một đầu xe.
Tổng là 2,7 triệu một xe một tháng.
Về mặt bảo vệ quyền lợi thì vẫn chưa đảm bảo quyền lợi chúng tôi được.
Lý giải cho việc tự đặt ra các quy định về thu phí ở các sân bay.
Cục Hàng không Việt Nam cho rằng lâu nay các đơn vị này vẫn đăng ký với các cơ quan chức năng.
Ở địa phương và việc này được xem là đúng quy trình.
Thực ra là cái việc.
Cái giá, cái mức độ, cái mức thu thì Tổng ty Cảng là đăng ký với cả các sở tài chính.
Các cơ quan thuế và chính quyền địa phương.
Trong khi đó, việc sai phạm trên 550 tỷ đồng từ thu phí ô tô ở các cảng hàng không.
Mà thanh tra chính phủ chỉ ra thì Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Đó là phù hợp với thông lệ quốc tế bởi các sân bay trên thế giới thu hai loại hình.
Dừng, đỗ và đỗ gửi xe.
Theo quy định thì hai loại hình này là giá dịch vụ phi hàng không.
Và doanh nghiệp phải thu để bù lại chi phí hoạt động.
Tổng ty Cảng không được giao cái hạ tầng, cái đất đó và hạ tầng đó.
Nhưng mà họ có xây dựng các cái đường, các cái cơ sở vật chất, ví dụ như bãi đỗ trong đó.
Nên cái việc là thu phải theo đúng quy định là nguyên tắc phải hoàn lại cái phần đầu tư và chi phí.
Thì đây là những phần mà giải thích của Tổng ty Cảng hàng không.
Để cho cái cơ quan thanh tra và các cơ quan.
Thì chúng ta cho rằng là cũng có nói là.
Đã giao đất thì là không thu tiền.
Thế nhưng mà họ xây dựng các hạ tầng trên đó để kinh doanh.
Thì cái việc thu để cho bù đắp cho phần đầu tư cũng là một cái phù hợp.
Và tương đối phù hợp với thông lệ quốc tế.
Theo đánh giá của các chuyên gia, các cảng hàng không hiện đang được ưu ái nhiều.
Với cơ chế đặc thù đi kèm theo các đặc quyền đặc lợi.
Và đây chính là thể hiện rõ nhất lợi ích nhóm.
Nếu nhà nước không xóa bỏ được những đặc quyền đặc lợi này.
Thì sẽ nảy sinh nhiều tiêu cực.
Mọi cái mà ông đi trái.
Với luật ODA, cái cơ chế đặc thù.
Cái riêng biệt của ông ấy là bên đó là có cái nhóm lợi ích đằng sau.
Có một cái sự bất công bằng, bất bình đẳng đấy.
Đã đến lúc cần thiết phải xác định cụ thể các cơ chế đặc thù nảy sinh đặc quyền đặc lợi.
Ở các cảng hàng không, đặc biệt là các cảng hàng không ở những thành phố lớn.
Nơi lưu lượng hành khách đi lại cao để thay đổi hoặc xóa bỏ.
Bởi khi đơn vị tự ý đặt ra quy định phí và lệ phí.
Rồi cũng chính đơn vị đó tự kiểm soát, quản lý nguồn thu này.
Thì tiêu cực và sai phạm là điều hiển nhiên.